các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chất ngoài trời trong những ngày nắng nóng cực đoan. Theo ông Phạm Đăng Khoa, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Đắk Lắk, trong sáng ngày 9 tháng 4 đã có văn bản gửi tới các trường yêu cầu tổ chức các hoạt động thể chất phải phù hợp với tình hình thời tiết.
Theo đó, sáng ngày 8 tháng 4, em HBA, học sinh lớp 7 trường Trung học cơ sở Lê Hồng Phong, xã Ea H'Wer, huyện Buôn Đôn, tham gia bộ môn thể dục do cô giáo TTTV giảng dạy.
Khoảng 9 giờ 50 phút, giáo viên tổng phụ trách đội đã lên báo tin hiệu trưởng nhà trường về việc em B A bị ngất trong giờ học thể dục.
Đang sơ cứu tại phòng y tế.
Sau đó, nhà trường đưa học sinh lên trung tâm y tế huyện để cấp cứu và chuyển lên Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Đến 11 giờ 46 phút, bệnh viện thông báo nữ sinh đã tử vong.
Bác sĩ tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên cho biết, em BA được chuyển đến bệnh viện trong tình trạng hôn mê sâu, ngưng hô hấp tuần hoàn, ngưng tim, ngưng thở.
Sau khi tiếp nhận, các bác sĩ đã khẩn trương thực hiện các biện pháp để cấp cứu người bệnh.
Sau khoảng 20 phút cấp cứu nhưng không có tim lại, bác sĩ chẩn đoán em B A tử vong ngoại viện, chưa rõ nguyên nhân.
Việc hoạt động dưới thời tiết nắng nóng có thể gây ra tình trạng sốc nhiệt.
Đây là tình trạng bệnh lý tăng thân nhiệt quá cao, gây rối loạn hệ thống thần kinh trung ương, rối loạn ý thức, hôn mê, co giật và có thể tử vong.
Do vậy, nhà trường cần chú ý linh hoạt các môn học thể dục, tránh để trẻ tham gia các hoạt động thể chất mạnh dưới trời nắng gắt.
Các bác sĩ Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình vừa kịp thời cứu sống một nam sinh bị bạn đâm thấu ngực trái, thủng thận.
Hiện tại tình trạng sức khỏe của em đã ổn định và tự ngồi dậy sinh hoạt bình thường.
Thông tin từ Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới, Quảng Bình.
Mới đây, đơn vị đã cấp cứu một học sinh trường trung học cơ sở trên địa bàn thành phố Đồng Hới sau khi học sinh này có xô xát và bị bạn đâm thủng bụng bằng dao.
Cụ thể, trước đó vào ngày 4 tháng 4, nam sinh tên là HGB, 15 tuổi, có mâu thuẫn với một bạn cùng trường.
Vào giờ ra chơi, B đã bị bạn đâm vào vùng mạn sườn trái, gây chảy máu nhiều.
Ngay sau đó, nam sinh được đưa đi cấp cứu trong tình trạng tỉnh táo, tiếp xúc được, da niêm mạc nhạt, mệt, đau ngực, vã mồ hôi, buồn nôn, đau bụng hạ sườn trái.
Qua thăm khám ban đầu, các bác sĩ xác định bệnh nhân bị dao đâm thấu ngực trái khoảng 2 cm. Rạch nhận thận thì gây chảy máu, đứt mạch máu của thận, chảy máu và chảy máu tiến triển.

qua thăm khám ban đầu các bác sĩ xác định bệnh nhân bị dao đâm thống ngược trái đau ngực vã mồ hôi buồn nôn đau bụng hạ sườn trái

Khoa khám và điều trị tự nguyện Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An đã tiếp nhận và điều trị cho bệnh nhi PMT, 4 tuổi, trú tại Nghệ An bị tiêu chảy do rotavirus, dẫn đến mất nước, rối loạn điện giải nặng. Theo lời kể của mẹ bệnh nhi, ở nhà bệnh nhi có biểu hiện đi ngoài phân lỏng liên tục, 8 đến.
qua thăm khám ban đầu các bác sĩ xác định bệnh nhân bị dao đâm thống ngược trái đau ngực vã mồ hôi buồn nôn đau bụng hạ sườn trái
qua thăm khám ban đầu các bác sĩ xác định bệnh nhân bị dao đâm thống ngược trái đau ngực vã mồ hôi buồn nôn đau ngực vã mồ hôi
qua thăm khám ban đầu các bác sĩ xác định bệnh nhân bị dao đâm thống ngược trái đau bụng hạ sườn trái
Chuyên khoa 1 Phạm Trung Đức, phó khoa gây mê hồi sức.
Mặc dù bệnh nhân đã đi tiểu trước mổ, nhưng khi đặt sonde tiểu trong mổ.
Thì số lượng nước tiểu còn dư trong bàng quang và túi thừa lên tới ba.
200 ml. Bệnh nhân được phẫu thuật theo đường dưới phúc mạc, kiểm tra thấy bàng quang giãn to.
Có thông với một túi thừa dung tích lớn ở bên thành trái.
Tuyến tiền liệt phi đại đẩy vào lòng bàng quang, gây đáy khó và giãn bàng quang.
Các bác sĩ đã tiến hành phẫu tích, cắt bỏ túi thừa bàng quang và bóc tách khối u tuyến tiền liệt. Ca mổ diễn ra thuận lợi.
Sau khoảng một tiếng phẫu thuật, siêu âm và chụp bằng quang kiểm tra sau phẫu thuật.
Thấy bàng quang trở lại vị trí bình thường, lượng nước tiểu tồn dư sau mổ không đáng kể.
Hiện tại, người bệnh đã ổn định, vết mổ khô, rút thông đi tiểu tốt.
Do có thói quen ăn gỏi cá, tiết canh và nem sống.
Người đàn ông 50 tuổi ở Thái Nguyên đã đi đại tiện ra nhiều đốt sán.
Thậm chí sán còn tự chui ra qua đường hậu môn.
Bệnh nhân được chẩn đoán nhiễm ký sinh trùng, sán dây.
Sau khi điều trị, bệnh nhân sổ được con sán dài khoảng 10 mét.
Ông TVN chia sẻ.
Tôi có sở thích ăn đồ tái sống với tiết canh, tần suất dày đặc.
Vì thế, 10 năm trước tôi đã phải điều trị bệnh giun sán.
Đợt này đi đại tiện tôi thấy có sán ra theo nên tôi đi kiểm tra xem có vấn đề gì không.
Về đây tôi được làm các xét nghiệm thì biết mình mắc sán dây.
Sau khi điều trị, tôi sổ con sán khoảng 10 mét.
Theo các bác sĩ khoa virus ký sinh trùng, trường hợp này cần nhập viện bởi thứ nhất.
Tẩy sán ở nhà không sạch sẽ, không đảm bảo, rất dễ lây cho người khác.
Thứ hai là không được theo dõi bệnh nhân uống thuốc và con sán ra như thế nào.
Để tẩy sạch được sán thì phải ra được đốt và đầu sán.
Nếu còn đốt và còn đầu sán thì nó còn phát triển tiếp, như bệnh nhân này đã từng tẩy sán nhưng chưa hết.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Thanh Bình, Phó trưởng khoa virus ký sinh trùng Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cho biết.
Bệnh sán dây là do các loài sán dây trưởng thành gồm Taenia saginata, Taenia solium và Taenia asiatica.
Ký sinh trong ruột gây nên.
Bệnh sán dây có thể ký sinh ở người dưới hình thức sán trưởng thành và ấu trùng.
Bệnh sán dây gây bệnh ở người thường do sán dây lợn và sán dây bò gây nên.
Bệnh có thể gây ra các triệu chứng không đặc hiệu như đau bụng, buồn nôn, tiêu chảy hay táo bón khi sán dây phát triển trong ruột.
Để phòng bệnh, bác sĩ khuyến cáo người dân nên ăn chín uống sôi, không ăn uống thực phẩm sống tái.
Đồng thời giữ vệ sinh môi trường xung quanh, thực hành vệ sinh tay đúng cách, rửa tay bằng xà phòng trước khi ăn và sau khi đi vệ sinh.
Hôm nay ngày 9 tháng 4, Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên cho biết đã phẫu thuật nối thành công đoạn chân bị đứt rời cho bệnh nhân bị tai nạn giao thông.
Sau 24 giờ phẫu thuật, đến nay tình trạng lưu thông các mạch máu ổn và sức khỏe của bệnh nhân dần hồi phục.
Bệnh nhân là PTP, sinh năm 1996 tại huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Vào rạng sáng ngày 8 tháng 4, bệnh nhân cùng chồng đang lưu thông trên đường thuộc địa bàn huyện Buôn Đôn thì xảy ra tai nạn với xe công nông.
Đến khoảng 5 giờ, chị P được đưa vào viện cấp cứu với chẩn đoán đa chấn thương, dập gan, dập phổi, đứt lìa đoạn chân phải, gãy xương cánh tay phải, gãy đầu trên xương trụ.
Ngay lập tức, bệnh nhân được đưa vào phòng phẫu thuật để cấp cứu.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Minh Trực, trưởng khoa chấn thương chỉnh hình, Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên cho biết.
Cẳng chân phải của chị P bị đứt lìa, vết thương dập nát nên ca phẫu thuật gặp nhiều khó khăn.
Các bác sĩ đã khâu nối các mạch máu, gân, dây thần kinh, xương cho bệnh nhân.
Do vết thương dập nát nên để khâu nối được vết thương, các bác sĩ đã phải cắt ngắn xương, mạch máu và gân mới có thể khâu nối được chân cho bệnh nhân.
Ca phẫu thuật kéo dài 5 giờ, bệnh nhân được truyền 4 đơn vị máu.
Sau 24 giờ phẫu thuật, đến nay chân của bệnh nhân đã hồng ấm, bắt được mạch mu bàn chân, bệnh nhân đã cử động được các ngón chân, tình trạng lưu thông mạch máu ổn, sức khỏe của bệnh nhân đã dần hồi phục.
Cuối tháng 3 năm 2024, nam thanh niên sinh năm 1988 ở Quảng Ninh bị chấn thương sọ não nặng sau tai nạn giao thông.
Điều trị và hồi sức tích cực nhưng kỳ tích không đến, gia đình bệnh nhân đã đồng ý hiến mô tạng sau chết não.
Từ gan của nam thanh niên này, các bác sĩ đã tách đôi và ghép thành công cho hai người, một trẻ em và một người lớn.
Ngày 31 tháng 3 năm 2024, Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia nhận được thông tin từ Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí.
Bệnh nhân bị tai nạn giao thông được đưa đến bệnh viện trong tình trạng hôn mê, Glasgow 3 điểm, đồng tử hai bên giãn tối đa, mất phản xạ ánh sáng, được điều trị và hồi sức tích cực.
Các y bác sĩ đã cố gắng hết sức tìm cơ hội sống nhưng kỳ tích không đến.
Khi được bác sĩ tư vấn viên đề cập đến việc hiến mô tạng sau chết não, gia đình đã đồng ý hiến mô tạng.
Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia đã phối hợp với Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 cử kíp chẩn đoán và xuống Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí.
Để hỗ trợ và điều phối mô tạng thành công theo đúng quy định của pháp luật.
Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia đã khởi động điều phối các tạng được hiến theo quy định của pháp luật.
Theo đó, một tim, một tạng thận, một phần gan, gan trái được điều phối tới Bệnh viện Trung ương Huế, một phần gan, gan phải, một tạng thận được điều phối tới Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Hai giác mạc được điều phối tới Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Cho đến nay, tất cả các tạng được lấy từ người hiến chết não đã được ghép đều có tiến triển tốt, đã mang lại sự sống cho các bệnh nhân khác.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Đồng Văn Hệ, thành công của ca hiến có hai đặc điểm lớn.
Thứ nhất, Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí là bệnh viện đầu tiên.
Chưa ghép tạng thực hiện chẩn đoán chết não, hồi sức chết não.
Thứ hai, lần đầu tiên chia cách gan người hiến chết não thành công cho hai người, một người lớn và một trẻ em.
Đây là cột mốc quan trọng trong việc xây dựng nòng cốt, hình thành và mở rộng mạng lưới hiến tạng trong toàn quốc.
Mà trong thời gian qua trung tâm đã nỗ lực xây dựng, đồng thời là bài học kinh nghiệm cho các bệnh viện tuyến tỉnh, tuyến huyện.
Nơi có điều trị, có các bệnh nhân chết não tiềm năng hiến tạng.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm.
Các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong bản tin sau.